Tăng thêm áp lực giao thông tại khu vực này khi mà bến xe Yên Sở còn đi vào hoạt động. Ông nghĩ sao về điều này? Tôi nghĩ rằng là thế này, chúng ta phải xem xét đánh giá cụ thể.
Cái tổng thể trong cái phát triển Hà Nội.
Cũng đã có đề xuất là sẽ phải điều chỉnh và phát triển mạnh hơn cái hệ thống giao thông.
Đặc biệt là hệ thống giao thông đường bộ ở đây.
Nếu như trước kia chúng ta nói là áp lực.
Bởi vì chúng ta chỉ có đường vành đai 3, đường lên cầu Thăng Long.
Thì bây giờ chúng ta đã có cái đường vành đai 4, đường vành đai 5.
Chúng ta đang có hai ba cái tuyến đường xuyên tâm.
Thì sắp tới chúng ta sẽ có 8 cái tuyến đường xuyên tâm.
Để kết nối lại.
Thì như vậy tức là khi gia tăng dân số.
Gắn kết với cái việc phát triển đồng bộ các mạng đường giao thông.
Thì nó sẽ đỡ cái ách tắc hơn.
Vấn đề điểm đen ách tắc ở khu vực Pháp Vân, vành đai 3.
Có ý kiến cho rằng là nguyên nhân một phần là do sự lỏng lẻo về quản lý.
Vậy ông có đưa ra những cái giải pháp như thế nào?
Về quản lý các bến xe này sau khi.
Đặc biệt là sau khi bến xe Yên Sở đã được hình thành.
Riêng đối với lĩnh vực giao thông.
Khi di rời các cái bến xe cũ đi.
Hoặc là khi nó đang còn quản lý khai thác.
Chúng ta không có giám sát.
Thì cũng vẫn sẽ buông lỏng quản lý.
Cái hiện tượng mà đưa đón khách.
Ở ngoài các bến xe vẫn xảy ra.
Cái đó là trách nhiệm của ai?
Tôi cho trách nhiệm của địa phương, của cơ quan quản lý.
Còn nếu như trong cái bối cảnh vừa khai thác các bến xe cũ.
Lại vừa khai thác cả bến xe mới đang đầu tư xây dựng.
Thì vai trò quản lý phải nâng cao.
Cái này cần phải có sự đổi mới.
Của các cơ quan quản lý.
Có sự quyết liệt hơn.
Và đặc biệt tôi cho là phải phân công rõ trách nhiệm ra.
Không thể nói chung chung là cơ quan quản lý được.
Mà phải nói là Sở Giao thông Vận tải.
Là quận, là phường.
Hay là cái công an của từng khu vực một.
Phải nói cho rõ ra.
Và từ đó chúng ta mới có xử lý.
Thưa ông, bàn thêm về vị trí cũng như là việc xây dựng bến xe Yên Sở.
Thì hiện nay đang có những ý kiến xung đột trái chiều nhau.
Vậy ông có đánh giá như thế nào về việc xây dựng đầu tư bến xe này?
Việc đầu tư xây dựng các bến xe Yên Sở này.
Thì tôi cho rằng cần.
Nhưng chúng ta phải tuân thủ theo quy trình.
Và một cái yếu tố quan trọng nữa.
Mà nó sẽ gắn kết.
Với lại thời hạn giao đất.
Tôi cho là phải xem xét.
Cái nội dung.
Cái chức năng sử dụng.
Của cái khu vực bến xe này như thế nào.
Hiện nay thì chủ tư dự kiến.
Là một tầng hầm, bốn tầng nổi.
Nhưng mà chức năng khai thác sử dụng nó là cái gì?
Phục vụ bến xe có thương mại hay không?
Có siêu thị hay không?
Hay là có những cái dịch vụ gì nữa.
Thì cái này chúng ta phải xem xét.
Và đặc biệt là phải quản lý chặt chẽ.
Cái thời hạn mà được giao đất.
Nó sẽ gắn với cái chức năng sử dụng trong này.
Chứ không phải nay anh đề xuất thế này.
Mai anh làm khác đi.
Thì tôi thấy chưa đặt vấn đề này mạnh hơn lắm.
Cần phải xem xét ý kiến rộng rãi.
Để cho người dân đóng góp.
Và đặc biệt là các cái chuyên gia chuyên ngành.
Họ phải xem xét, họ đóng góp.
Họ phải nêu những cái tiêu chí.
Có như vậy thì cái quản lý nó mới hữu hiệu được.
Vâng, như vậy có thể nói là.
Việc xây dựng bến xe Yên Sở thì cũng.
Rất cần có sự tham vấn từ phía người dân.
Và đồng thời là chúng ta cũng cần phải.
Chặt chẽ hơn về công tác quản lý.
Bởi vì mục đích chính thì vẫn là.
Để phục vụ cho cuộc sống của người dân.
Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của ông.
Thưa quý vị, quy hoạch bến xe tạm Yên Sở.
Được đưa ra với mục tiêu.
Giảm tải ùn tắc giao thông.
Cho nội đô phía nam của Hà Nội.
Trong khi những ý kiến tranh luận chưa ngã ngũ.
Thì chúng ta cũng nên xem xét đánh giá tổng thể.
Những tác động có thể có.
Của việc di rời xây mới những bến xe này.
Quy hoạch là như vậy.
Nhưng nếu những quy hoạch chưa hợp lý.
Thì việc tính toán, điều chỉnh quy hoạch.
Là hoàn toàn cần thiết.
Và đến đây thì chương trình Tâm điểm cũng đã kết thúc.
Xin được cảm ơn khách mời.
Đã tham gia chương trình của chúng tôi.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị khán giả.